Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết vừa kiểm tra, phát hiện và tạm giữ số lượng lớn bia nhãn mác nước ngoài không có hóa đơn chứng từ hợp pháp trong một kho hàng tại khóm Xuân Biên, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên.
Trước đó vào lúc 13 h ngày 13 tháng 9 năm 2021, tổ liên ngành chống buôn lậu của tỉnh phối hợp với công an thị trấn Tịnh Biên tiến hành kiểm tra kho của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại thực phẩm Thanh Quân tại số 209 khóm Xuân Biên, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang do ông Nguyễn Thanh Quân được ủy quyền làm giám đốc.
Qua kiểm tra, lực lượng phát hiện bên trong kho chứa có 586 thùng bia nhãn hiệu Crown có xuất xứ nước ngoài, tổng giá trị khoảng hơn 120 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Quân không xuất trình được hóa đơn hợp pháp chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Tổ công tác lập biên bản vi phạm hành chính đối với ông Nguyễn Thanh Quân về hành vi kinh doanh hàng hóa nước ngoài không có hóa đơn hợp pháp chứng minh nguồn gốc xuất xứ và tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên.
Vụ việc được bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên tiếp tục xác minh, điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết, qua công tác nắm tình hình địa bàn đã phát hiện Nguyễn Văn Nam, sinh năm 1992, hiện đang thuê nhà tại đường Cổ Nhuế, phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, có biểu hiện nhập lậu, kinh doanh bánh trung thu các loại, nguyên liệu làm bánh trung thu do nước ngoài sản xuất, không đảm bảo chất lượng an toàn thực phẩm, đưa về tiêu thụ trên địa bàn quận trong dịp Tết Trung thu sắp tới.
Cụ thể, tối ngày 13 tháng 9, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã bắt quả tang Nguyễn Văn Nam khi đang bốc xếp nhiều thùng các tông có chữ nước ngoài để đưa đi tiêu thụ.
Qua quá trình kiểm tra phát hiện thu giữ 43 thùng bánh với tổng số khoảng 5.000 chiếc các loại, trong đó có 28 thùng bánh trung thu, 15 thùng bánh thập cẩm.
Tuy dịch Covid có những diễn biến phức tạp, nhưng các đối tượng buôn bán các loại hàng hóa này cũng sẽ nghĩ ra đủ các loại chiêu trò để đưa hàng sâu vào nội địa.

tuy dịch covid có những diễn biến phức tạp nhưng các đối tượng buôn bán các loại hàng hóa này cũng sẽ nghĩ ra đủ các loại chiêu trò để đưa hàng sâu vào nội địa
Người hoặc là đường tiểu ngạch để nhằm tránh cái sự kiểm soát của lực lượng cơ quan chức năng.
Lực lượng công an thành phố Hà Nội cũng trong đó có phòng cảnh sát môi trường đã tích cực phối hợp.
Với các lực lượng chức năng khác để rà soát, phát hiện cũng như kiểm tra những trường hợp sai phạm.
Kiên quyết không để cái hành vi kinh doanh hàng hóa là thực phẩm không rõ nguồn gốc diễn ra để nhằm tránh.
Cũng như là giảm thiểu cái nguy cơ gây mất vệ sinh an toàn thực phẩm đối với người tiêu dùng.
Toàn bộ số hàng được cơ quan chức năng thu giữ, chờ kiểm định chất lượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong thời gian vừa qua, nhu cầu trang bị các thiết bị vật tư y tế, các thiết bị thở, các bộ test nhanh.
Thiết bị bảo hộ, nước sát khuẩn phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh đang hết sức cấp thiết.
Và trước thực tế này, một số đối tượng vì lợi nhuận đã bất chấp sự an toàn tính mạng của người dân.
Tiến hành sản xuất kinh doanh buôn bán các mặt hàng không đảm bảo chất lượng và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hậu quả của hành vi này là hết sức nghiêm trọng.
Thế nhưng thực tế hiện nay hành vi buôn bán trang thiết bị y tế phần lớn vẫn chỉ bị xử lý ở mức độ hành chính và chưa tạo được sức răn đe.
Hơn 1.000 thiết bị y tế là các dụng cụ hỗ trợ máy thở không nguồn gốc xuất xứ như thế này.
Vừa được lực lượng cảnh sát kinh tế công an huyện Hoài Đức, Hà Nội phát hiện thu giữ.
Toàn bộ số hàng hóa này đã bị bắt quả tang khi đang vận chuyển bốc xếp trên địa bàn xã An Khánh.
Theo điều tra ban đầu, mỗi sản phẩm này chỉ có giá nhập từ 27.600 đồng trên một chiếc. Là cái thiết bị đấu nối để tiếp nối cho bệnh nhân thở, phải thở oxy. Cái đầu này là đầu nối vào bình oxy và cái đầu này là để đầu nối vào bệnh nhân. Cái chất lượng thì bây giờ thì mình không thể nói trước là gì vì nó chẳng có một cái giấy tờ gì để chứng minh cái nguồn gốc.
Của sản phẩm. Không chỉ vụ việc nêu trên, thời gian vừa qua, các lực lượng chức năng tại nhiều tỉnh, thành phố cũng đã liên tục phát hiện.
Bắt giữ hàng chục nghìn sản phẩm thiết bị, vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Để qua mắt lực lượng chức năng, các đối tượng thường lợi dụng mạng xã hội làm nơi buôn bán.
Sau đó tìm những địa hình đi lại khó khăn, sâu trong các ngõ nhỏ để làm nơi cất giấu hoặc trao đổi hàng hóa.
Qua công tác điều tra cơ bản và công tác nắm tình hình.
Liên tục nắm tình hình, chúng tôi cũng đã rất quyết tâm khám phá các vụ việc buôn bán khẩu trang không nguồn gốc.
Rồi que tét thử có nguồn gốc xuất xứ và thiết bị trợ thở.
Chúng tôi đã lập hẳn một chuyên đề để đấu tranh khám phá.
Và chúng tôi cũng kịch liệt lên án đối với những cá nhân tổ chức mà lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Lợi dụng sự khan hiếm của thiết bị vật tư y tế để đưa vận chuyển hàng hóa không nguồn gốc vào nội địa.
Và để bán đến những người mà mắc bệnh.
cơ trang thiết bị vật tư y tế
Vật tư y tế là những vật dụng không thể thiếu trong công tác điều trị người bệnh.
Cũng như đối với các lực lượng tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Vì vậy, những vật tư thiết bị y tế không đảm bảo về chất lượng.
Sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe và tính mạng của người bệnh cũng như cán bộ y tế.
Trang thiết bị y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ, không được quản lý chất lượng.
Trang thiết bị y tế giả nếu được đưa vào sử dụng tại các cơ sở y tế.
Sẽ gây ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng của dịch vụ y tế.
Mang lại nhiều rủi ro cho người bệnh và nhân viên y tế.
Hoặc là rủi ro cho môi trường y tế.
Và nếu người dùng là nhân viên y tế.
Thì sẽ là tăng tỷ lệ nhiễm Covid trong giai đoạn phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Và những cái hàng hóa nhập từ nước ngoài về và không thông qua hải quan.
Không khai báo hải quan và không nộp thuế.
Không có nguồn gốc chứng từ hóa đơn về cái hàng hóa đó.
Thì đó là hàng lậu.
Và với cái hàng lậu như vậy.
Mà trị giá dưới.
100 triệu đồng thì sẽ bị phạt hành chính.
Có thể phạt lên đến 70 triệu đồng đối với hành vi vi phạm hành chính.
Còn đối với hàng lậu mà có trị giá từ 100 triệu đồng trở lên.
So với cái hàng thông thường, so với hàng thật.
Thì người vi phạm buôn lậu sẽ bị xử lý hình sự về tội buôn lậu.
Theo quy định tại điều 188 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với cái chế tài cao nhất của tội danh này.
Thì có thể lên đến là 20 năm tù.
Việc đưa trang thiết bị vật tư y tế giả.
Kém chất lượng, không có nguồn gốc xuất xứ đưa ra thị trường.
Là hành vi làm ảnh hưởng chung đến công tác phòng chống dịch trên cả nước.
Đi ngược lại với tinh thần chống dịch như chống giặc hiện nay.
Đây là hành vi lừa dối người tiêu dùng.
Đáng bị lên án và phải xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tại Bình Phước, một phụ nữ trú xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng.
Vừa bị lập biên bản xử lý về hành vi điều khiển xe máy ra đường.
Không có lý do chính đáng.
Và khi bị lực lượng chức năng lập biên bản làm việc.
Thì người này còn có thái độ không hợp tác và chống đối.
Trước đó, tổ kiểm tra thị trấn Đức Phong phát hiện.
Người phụ nữ điều khiển xe máy trên đường Hùng Vương thuộc khu Đức Hòa.
Không xuất trình được giấy tờ tùy thân cũng như là giấy đi đường hợp lệ.
Nên đã tiến hành lập biên bản làm việc.
Tuy nhiên, người phụ nữ này không hợp tác, có hành vi quá khích chống đối.
Liên tục xô đẩy lực lượng chức năng rồi sau đó bất ngờ bỏ lại xe rồi ra về.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Đồng thời điều tra xử lý đối tượng về hành vi vi phạm chỉ thị mười sáu.
Về phòng chống dịch covid mười chín và chống đối lực lượng chức năng.
Trong thời gian các địa phương nghiêm túc thực hiện các biện pháp giãn cách.
Rất nhiều hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh đã bị xử lý nghiêm minh.
Đặc biệt là hành vi chống người thi hành công vụ.
Tại Đà Nẵng, chỉ trong một thời gian ngắn, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định khởi tố 5 vụ án với 6 bị can về hành vi.
Chống người thi hành công vụ.
Điều đáng nói là các đối tượng này vô cùng hung hãn, dùng hung khí tự chế tấn công.
Và đe dọa trực tiếp đến tính mạng của lực lượng thực hiện nhiệm vụ chống dịch.
Tại các chốt kiểm soát.
Dùng lời lẽ thiếu văn hóa, lăng mạ, chửi bới, dùng ghế tấn công vào tổ công tác.
Thậm chí là dùng dao tự chế đâm loạn xạ.
Những vụ việc này liên tiếp xảy ra tại Đà Nẵng.
Uy hiếp đến tính mạng của lực lượng tham gia chống dịch.
Ông Lê Bá Dụng, thành viên chốt kiểm dịch tại thôn Cẩm Nam, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
Là người trực tiếp bị đối tượng dùng dao tấn công khiến ông bị thương.
Vụ việc xảy ra vào đêm ngày 14 tháng 9 vừa qua, sau khi đối tượng Hồ Đắc Thi.
Sinh 1981, trú cùng thôn, nài nỉ để được thông chốt nhưng bất thành.
Mong sao là ngành chức năng có biện pháp.
Mạnh, răn đe và lại có một cái định hướng rõ ràng để cho chúng tôi được yên tâm làm nhiệm vụ tại chốt.
Sau khi đối tượng này có cái hành vi dùng dao mà đâm cho lực lượng trực chốt.
Thì trong các lực lượng đã nhanh chóng dùng gậy để tước cái vũ khí của đối tượng.
Nhanh chóng khống chế đối tượng, đó là cũng là một cái rất tốt trong cái lực lượng.

Đối với hành vi mà.
Gây rối hoặc là chống đối với người thi hành công vụ.
Mà chúng ta cũng thường xuyên tuyên truyền cho người dân và cũng như là lực lượng làm nhiệm vụ.
Để biết cái hành vi này và chủ động trong cái việc mà biện pháp để xử lý cái tình huống như thế.
Mới đây, ngày 16 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Bình Hưng sinh năm 1995.
Trú khu đô thị Ecocham, phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, trong khi tổ công tác đang làm nhiệm vụ thì Hưng bất ngờ từ trong nhà cầm cuốc chạy ra.
La lối, đe dọa và dùng hung khí đuổi đánh tổ công tác.
Với sự nguy hiểm manh động của các đối tượng này, cơ quan công an thành phố Đà Nẵng.
Nhanh chóng vào cuộc làm rõ hành vi và đưa ra xét xử công khai theo thủ tục án rút gọn.
Nhưng một số đối tượng quá khích như tôi nói ở đây đã có những hành vi cản trở.
Dùng hung khí tấn công cái lực lượng thi hành công vụ.
Cho nên trước tình hình đó thì trong quá trình thu thập chứng cứ thì có những khó khăn.
Mà đặc biệt là chỗ về nhận thức của người dân.
Để phục vụ yêu cầu chung của tình hình thành phố thì chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ.
Với lại viện kiểm sát, tòa án để tiến hành điều tra, truy tố xét xử nhanh các vụ án này.
Để đảm bảo tình hình an ninh chính trị trên địa bàn thành phố.
Dịch bệnh vẫn đang tiếp tục hoành hành.
Những đối tượng chống người thi hành công vụ, đặc biệt là chống lại lực lượng phòng chống dịch.
Cần phải được xử lý nghiêm và đúng pháp luật để răn đe, giáo dục. Thưa quý vị, mới đây vào ngày 16 tháng 9 trên địa bàn phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã xảy ra vụ việc thương tâm. Một bé gái 6 tuổi tử vong và trên cơ thể có nhiều vết thâm tím. Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết là đơn vị đang vào cuộc điều